Nguyên nhân của vụ cháy là do chập điện trên tầng 2 của cơ sở.
Do cơ sở thiết kế xây dựng với nhiều vật liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát nhanh.
Rất khó khăn cho công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Đến nay, tất cả 32 nạn nhân tử vong trong đám cháy hiện đã xác định được danh tính và bàn giao cho gia đình mai táng.
Bảy người bị thương, có 15 người bị thương nhẹ đã xuất viện.
Hai người bị thương nặng vẫn điều trị tại bệnh viện.
Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Khẩn trương thu thập thông tin, chứng cứ để điều tra, xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh việc điều tra làm rõ vụ án, công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm mệnh lệnh của giám đốc công an tỉnh.
Khẩn trương ra quân kiểm tra, chấn chỉnh những tồn tại thiếu sót, xử lý nghiêm các cơ sở, hộ gia đình, cá nhân kinh doanh.
Ngành nghề có điều kiện về an ninh trật tự vi phạm, nhất là các quán bar, karaoke, cà phê nhạc, nhà hàng ăn uống.
Qua 2 ngày triển khai, các lực lượng đã tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra 128 cơ sở kinh doanh karaoke, nhà hàng, massage trên địa bàn tỉnh.
Xử phạt vi phạm hành chính 70 cơ sở với tổng số tiền hơn 980 triệu đồng, tạm đình chỉ hoạt động 8 cơ sở.
Đã tổ chức đăng, phát hàng chục tin bài, phóng sự, tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với loại hình karaoke trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Liên quan đến vụ đối tượng dùng súng khống chế nhân viên ngân hàng Vietcombank chi nhánh phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cướp số tiền khoảng 900 triệu đồng vào chiều ngày tám tháng 9.
Và sau khi bị bắt giữ, đối tượng đã khai nhận lý do thực hiện vụ cướp cũng như thủ đoạn tinh vi mà đối tượng đã thực hiện để trốn tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Huy Dũng, sinh năm 1988, quê ở tỉnh Thanh Hóa, tạm trú xã An Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Qua đấu tranh, đối tượng Dũng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình, đồng thời khai nhận nơi cất giấu súng, tiền, phương tiện sử dụng để gây án và các tăng vật khác có liên quan ở nhiều địa điểm khác nhau thuộc địa bàn xã An Phước, huyện Long Thành, huyện Trảng Bom và huyện Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Công an cũng đã thu giữ một số phương tiện gây án như một khẩu súng rulo màu đen, một xe mô tô hiệu Sirius, quần áo, mũ bảo hiểm và số tiền hơn 260 triệu đồng.
Em có đi thì lấy cướp ở ngân hàng xong.
Em chạy về trong khu nghiệp Giang Điền á, Giang Điền trong Long Đức, trong An Viễn á.
Em có vào trong đấy thì chạy được vào trong đấy thì cởi áo với lại thay cởi giày với lại cởi mũ bảo hiểm.
Xong rồi em lấy tiền và bỏ vào cốp.
Em mang tiền đi, mang súng với lại xe đi một nơi khác để em cất giữ.
Bắt giữ và xong.
Nói là cắt thì sau khi cất giấu xong thì em đưa tiền về xưởng, một số tiền thì em đi trả nợ.
Trước cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận do làm ăn thua lỗ, nợ nần nên trước thời điểm gây án khoảng một tuần đã nảy sinh ý định cướp tiền tại ngân hàng.
Để thực hiện ý định cướp tài sản, đối tượng đặt mua một khẩu súng rulo màu đen trên mạng xã hội và chuẩn bị các đồ vật dụng cụ phục vụ việc phạm tội như bình xịt sơn màu đen, tấm nhựa, băng keo đen.
Dao cất giấy.
Thì đối tượng Dũng này có một cái thủ đoạn rất là tinh vi, đó là cố tình sử dụng tay trái và cố tình đi chân lệch bên phải để đánh lạc hướng nhận định của cơ quan điều tra để điều tra vụ án. Tuy nhiên rằng là khi mà chúng tôi bắt đối tượng Dũng á, thì chúng tôi hỏi ra thì đối tượng đây là đối tượng cố tình để đánh lạc hướng. Và đối tượng Dũng thì trong ngày hôm đó, trước thời điểm thực hiện hành vi gây án ở chi nhánh ngân hàng này, thì đối tượng dự định là sẽ đánh cũng chi nhánh chung hệ thống ngân hàng nhưng nằm ở khu nghiệp Biên Hòa 2.
Tuy nhiên rằng là đối tượng Dũng thấy tại vị trí này, chi nhánh ngân hàng này đang rất là đông người cho nên là không có thuận lợi.
Nên đối tượng đã di chuyển xuống chi nhánh ngân hàng nơi đối tượng thực hiện hành vi để thực hiện hành vi cướp.
Mặc dù đối tượng gây án sử dụng nhiều thủ đoạn rất tinh vi để đối phó với cơ quan công an, nhưng bằng ý chí quyết tâm và bản lĩnh nghiệp vụ.
lực lượng công an tỉnh đồng nai đã đánh dụng
Đã bắt giữ được đối tượng gây án, thu giữ được khẩu súng và nhiều tăng vật liên quan.
Hiện Công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra, củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã bắt giữ đối tượng Đinh Văn Đoàn sinh năm 1988, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đinh Văn Đoàn khai nhận do muốn mở.
Cơ sở chăm sóc sửa chữa xe ô tô nhưng không có tiền nên Đoàn đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 6 giờ sáng ngày 27 tháng 12 năm 2021, Đoàn từ phường Bình Minh, thành phố Lào Cai điều khiển xe máy xuống khu vực trường mầm non thuộc xã.
Xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, phát hiện một người phụ nữ để ví trong cốp xe máy và quên chưa khóa cốp.
Đoàn đã mở cốp xe lấy đi chiếc ví, trong đó có 125 triệu đồng, nhiều thẻ cào của nhà mạng Viettel trị giá hơn 100 triệu đồng.
Hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ khác rồi bỏ trốn xuống thành phố Yên Bái.
Đến ngày 9 tháng 9 năm 2022, Đoàn đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại thành phố Hà Nội, lực lượng cảnh sát 114 phối hợp với các công an các quận tại Hà Nội đã bắt giữ hàng loạt quái xế.
Có hành vi nẹt bô, lạng lách, đua xe gây náo loạn đường phố trong đêm trung thu.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết.
Đêm Trung thu, trong quá trình tuần tra, các tổ công tác 141 đã phát hiện bắt giữ 13 phương tiện.
Ba đối tượng có hành vi chạy tốc độ cao, lạng lách, gây náo loạn, gây mất trật tự công cộng.
Trong đó đáng chú ý có 3 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Lực lượng công an đã thu giữ một bình khí cười, hai xe mô tô nghi là xe tăng vật.
Các vụ việc đều được bàn giao công an các phường sở tại để xác minh xử lý theo quy định.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với các thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Cà Mau đang làm rõ vụ nổ trên tàu cá khiến cho một ngư phủ tử vong trong lúc khai thác thủy sản trên biển.
Theo những người có mặt trên tàu cá CM 99059.

Sau đó, người trên tàu phát hiện Trương Tuấn Em sinh năm 1985 ở huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Nằm ở phía sau lái tàu bị thương nặng ở phần mặt, máu ra nhiều, sau đó đã tử vong.
Hiện thi thể của nạn nhân Trương Tuấn Em đã được khám nghiệm và bàn giao về gia đình mai táng.
Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an vừa phát hiện bãi chôn lấp chất thải nguy hại khoảng 15.000 tấn của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường Trà Vinh tại tỉnh Trà Vinh.
Bãi chôn lấp chất thải chưa qua xử lý tại xã Tập Sơn, huyện Trà Cú.
Bãi chôn lấp bao gồm cả nhà máy có diện tích là 3,4 hectare.
Bên trên được ngụy trang bằng cát, trồng cỏ và thải trâu bò, nhưng phía dưới là lớp chất thải nguy hại.
Qua kiểm tra, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phát hiện lượng rác thải không được xử lý hoặc xử lý chưa triệt để được chôn lấp với khối lượng ước khoảng 15 tấn.
Hiện các mẫu chất thải, tro xỉ đang được đưa đi phân tích kiểm nghiệm.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố Hồ Chí Minh đã mật phục bắt quả tang phương tiện khai thác cát trái phép tại khu vực cầu cao tốc Long Thành Dầu Giây thuộc phường Long Phước, thành phố Thủ Đức.
Lực lượng cảnh sát đường thủy tổ chức mật phục và phát hiện ghe gỗ không số tải trọng khoảng 15 tấn đang gắn thiết bị công suất lớn để bơm hút cát trái phép từ dưới sông lên phương tiện.
Thời điểm bắt quả tang trên ghe có hai đối tượng gồm Phan Văn Bảo sinh năm 1987 quê Đồng Nai và Nguyễn Văn Đậu sinh năm 1988 ngụ thành phố Thủ Đức, đồng thời thu giữ khoảng 16 mét khối cát, 10 mét ống.
Hiện cảnh sát đường thủy đã đưa phương tiện và người vi phạm về trụ sở để điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó, đơn vị đã từng lập kế hoạch kết hợp mật phục và tuần tra công khai nhằm xử lý nghiêm tình trạng bơm hút cát trái phép và các phương tiện chở quá tải trọng.
Qua đó phát hiện và bắt giữ hàng chục phương tiện, thu giữ một lượng lớn cát lậu.
Thời gian vừa qua, Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh liên tục tiếp nhận các ca biến chứng do tiêm filler hay còn gọi là chất làm đầy do các cơ sở thẩm mỹ, thậm chí là các tiệm làm tóc thực hiện.
Trường hợp biến chứng mới đây là cô gái 25 tuổi ngụ.

Bệnh viện Gia Liễu tp Hcm tiếp nhận từ 10 đến 15 trường hợp tai biến do tiêm chất làm đầy.
Nhiều trường hợp tai biến nặng phải phẫu thuật và để lại di chứng nặng nề.
Chỉ trong thời gian từ ngày 24 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9, đối tượng Nguyễn Quốc Huy, sinh năm 1999, ngụ tại quận Tân Bình, tp Hcm.
Cùng với đồng bọn đã thực hiện liên tiếp nhiều vụ cướp giật tài sản tại các quận trên địa bàn của thành phố.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm của lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Hcm, đối tượng Nguyễn Quốc Huy vừa bị bắt giữ khi đang lẫn trốn tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó vào ngày 2 tháng 9, trên mạng xã hội xôn xao đoạn video clip từ camera an ninh ghi lại.
Người phụ nữ đang đi bộ sang đường thì hai thanh niên điều khiển xe máy áp sát từ phía sau, giật chiếc điện thoại trên tay nạn nhân.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm phối hợp với công an quận Phú Nhuận vào cuộc điều tra truy bắt.
Qua công tác nắm tình hình, trinh sát phát hiện sau khi giật điện thoại của người phụ nữ trên.
Hai đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi tương tự trên đường Trương Quốc Dung, phường 10, quận Phú Nhuận.
Phát hiện video clip từ camera an ninh ghi lại cảnh cướp giật lan truyền trên mạng xã hội.
Đối tượng Nguyễn Quốc Huy đã bỏ trốn khỏi tp hcm.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã lần theo dấu vết và bắt giữ Huy khi y đang lẫn trốn tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau đó đối tượng được di lý về tp hcm để phục vụ công tác điều tra truy xét.
Là bị hại trong vụ cướp giật đầu tiên mà Huy và đồng bọn thực hiện.
Tại số 173 Nguyễn Kim, phường 7, quận 10, người bị hại này vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhắc lại sự việc ngày hôm đó.
Thì em cũng rất là mừng, tại vì nhiều giống như em cũng theo dõi trên Facebook á.
Thấy người ta cũng bị giật giống như là em vậy đó, thì cũng coi như là cũng đỡ cho những người nạn nhân sau này.
Tôi mong cho các cơ quan ban ngành sẽ xử lý nghiêm những cái trường hợp mà cướp giật tài sản để bảo vệ bình yên cho xã hội.
Lực lượng công an với hình sự là coi như là truy tìm rồi điều tra.
Bà con rất hoan nghênh và rất tin tưởng vào cái lực lượng điều tra phá án.
Bên cạnh các biện pháp đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an.
Bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa, không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Khi có thông tin liên quan đến vấn đề về an ninh trật tự, người dân cần nhanh chóng cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân và cộng đồng.
Sáng nay tại hội trường Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ trao tặng học bổng.
Cho con em cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang tp hcm.
Hoạt động này do đồng chí Trương Hòa Bình, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng với các đơn vị doanh nghiệp tài trợ tổ chức thực hiện.
Ban tổ chức đã trao tặng 100 suất học bổng của đồng chí Trương Hòa Bình và công ty cổ phần Đồng Tâm.
Cho con cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh và Công an tp Hcm có hoàn cảnh khó khăn vươn lên học giỏi.
Tổng trị giá các số học bổng được trao là 2 tỷ đồng.
Chương trình là hoạt động thiết thực, thể hiện sự chăm lo cho con em cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tp hcm.
Có hoàn cảnh khó khăn nhằm chia sẻ động viên cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang thành phố an tâm công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Khuyến khích con cán bộ chiến sĩ phấn đấu học tập, trở thành con ngoan trò giỏi, cháu ngoan Bác Hồ.
Thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang phấn đấu đến ngày 15 tháng 9 năm 2022, 100%
một trăm linh công dân trong độ tuổi cấp một người
Căn cước công dân có hộ khẩu thường trú ở thành phố và hiện đang thực tế cư trú trên địa bàn sẽ được cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Theo Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tp Hcm, kết quả tiến độ triển khai thực hiện cao điểm đợt 3 cấp căn cước công dân gắn chip trên địa bàn thành phố.
Từ ngày 14 tháng 7 năm 2022 đến ngày 5 tháng 9 năm 2022.
Hiện 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức đã thực hiện xong công tác điều tra cơ bản.
Kết quả thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân tính đến ngày 5 tháng 9.
Toàn thành phố đã thu nhận được gần 730.500 trên 1,4 triệu trường hợp, đạt tỷ lệ 49.
Còn lại hơn 760 trường hợp phải hoàn thành trong tháng 9 năm hai nghìn.
Đối với đồng chí trưởng công an cấp xã là phải nắm được cái di biến động ở địa bàn của mình để mà thực hiện cái nhiệm vụ cấp căn cước công dân.
Đảm bảo đúng tiêu chí ban đốc chỉ đạo là đối với cả mà người hiện đang cư trú trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đủ điều kiện để cấp căn cước công dân là phải thu được hết.

08, C06, C10 về thì sẽ chắc chắn sẽ có cái sự gia tăng đối với cả cái số này.
Cho nên là đề nghị các đồng chí cũng không chủ quan trong vấn đề cái số liệu đối với 7% mà chúng ta phải tiếp tục công tác điều tra cơ.
Và phải thu nhận cho bằng hết được cái số lượng này.
Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an tp Hcm đánh giá, trong thời gian qua, công an các đơn vị địa phương đã có nhiều nỗ lực cố gắng để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên vẫn còn một số tồn tại nhất định.
Đồng chí Phó Giám đốc yêu cầu Công an 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức tiếp tục tiến hành điều tra cơ bản.
Đảm bảo 100% công dân trong độ tuổi cấp căn cước công dân có hộ khẩu thường trú ở thành phố.
Hiện đang thực tế cư trú trên địa bàn được cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
phấn đấu hoàn thành trước ngày mười năm tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Và tôi đề nghị công an phường xã thị trấn làm một cái danh mục là theo dõi cái sự diễn biến.
Hoặc là nếu có trong sổ rồi thì phải tính toán sau khi chốt số liệu xong, tính toán.
Cái sự biến động của số liệu căn cước công dân thì đây cũng là biến động của là cái.
Cái là của công dân. Thì đấy, tôi đề nghị là PC06 thống nhất để hướng dẫn.
Cái việc cập nhật, điều chỉnh sự biến động dân cư nói chung, nhưng mà cốt lõi là.
Căn cước công dân và số định danh cá nhân.
Ban giám đốc Công an tp Hcm yêu cầu công an các địa phương lưu ý với trường hợp.
Đề nghị giảm chỉ tiêu cấp căn cước công dân phải có giấy tờ, tài liệu chứng minh và thực.
Hiện việc phê duyệt làm sạch trên hệ thống. Những việc này phải hoàn thành trước ngày 15 tháng 9.
Để kịp tiến độ hoàn thành cao điểm đợt ba.